Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can trong vụ án giết người ở huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vào tối mùng 1 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố các bị can Đỗ Thanh Sơn, tức Tuấn Em và Nguyễn Trọng Nghĩa về hành vi giết người.
Tôn Văn Nhân và Phan Thanh Giang bị khởi tố về hành vi che giấu tội phạm, Nguyễn Thị Kim Ngân bị khởi tố về hành vi không tố giác tội phạm.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 1 tháng 8, do mâu thuẫn từ trước, Sơn đã cùng Nghĩa tới quán bar Lion Garden ở Phú Quốc truy sát anh Nguyễn Quốc Bảo.
Trong quá trình truy sát, đạn lạc từ súng của Sơn đã khiến chị Nguyễn Thị Thanh Mai là khách của quán khi đó tử vong.